Đến hết tháng 6, toàn tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch trồng rừng năm hai nghìn hai mươi.
Toàn tỉnh đã trồng mới được hơn 10.500 hectare rừng, đạt 111% so với kế hoạch.
Trong đó trồng rừng tập trung khoảng 10.100 ha, trồng cây phân tán đạt gần 400 ha.
Đây là năm có tiến độ trồng rừng nhanh nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Để đạt được kết quả trên là nhờ sự chỉ đạo quyết liệt của tỉnh, của các ngành chuyên môn.
Chính quyền địa phương và nhận thức của người dân về công tác trồng rừng đã được nâng lên rõ rệt.
Tỉnh Tuyên Quang thực hiện hỗ trợ trồng rừng bằng cây giống chất lượng cao được trên 1.031 ha.
Cây keo lai mô hơn 841 ha, keo tai tượng hạt ngoại gần 190 ha cho 761 hộ gia đình tại các địa phương.
Với việc đưa giống cây lâm nghiệp chất lượng cao vào trồng tập trung.
Ngành lâm nghiệp cũng đang từng bước đưa sản phẩm gỗ rừng Tuyên Quang hội nhập với thế giới bằng việc nhân rộng hệ thống quản lý rừng bền.
Hiện toàn tỉnh có hơn 23.000 ha rừng được cấp chứng chỉ FSC.
Tuyên Quang hiện có độ che phủ rừng đạt gần 65%, là một trong những địa phương đứng đầu cả nước về độ che phủ rừng.